Và để cổ vũ tinh thần thi đấu cho đội tuyển Việt Nam trước chung kết lượt về tối nay.
Hàng nghìn học sinh sinh viên đã hòa chung không khí cùng triệu trái tim người hâm mộ cổ vũ cho Việt Nam.
Mới đây, học sinh và giáo viên trường tiểu học và trung học cơ sở Ngôi Sao ở Hà Nội đã mặc đồng phục áo cờ đỏ sao vàng.
Nhảy múa và gửi tới các tuyển thủ của đội tuyển Việt Nam lời chúc thi đấu hết sức mình và giành chiến thắng.